Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, các tổ chức cá nhân trên khắp cả nước cũng đang tích cực chung tay giúp đỡ người dân các tỉnh miền Trung vượt qua khó khăn, khắc phục hậu quả do lũ lụt gây ra.
Với tinh thần đó, các nhiếp ảnh gia trên cả nước đã dùng các tác phẩm ảnh của mình tổ chức bán ảnh gây quỹ ủng hộ đồng bào miền Trung.
Với mong muốn chia sẻ những mất mát với người dân các tỉnh miền Trung, nhiếp ảnh gia Lâm Hương Nguyên cùng những người bạn trong câu lạc bộ nhiếp ảnh trẻ Bạc Liêu đã lên ý tưởng kêu gọi các tác giả trên cả nước bán các tác phẩm ảnh nhằm gây quỹ ủng hộ đồng bào miền Trung ruột thịt.